Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh thành Đông Bắc Bộ chưa có nhiều thay đổi trong 24 giờ tới.
Ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Sau đó từ gần sáng ngày 16 tháng 12, một đợt không khí lạnh mạnh sẽ tràn về và tác động đến đây.
Trời chuyển mưa rông rải rác và nhiệt độ giảm dần.
Từ đêm 16 tháng 12 trời rét đậm, vùng núi trời rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Tương tự các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng có nắng gián đoạn.
Trong trưa chiều mai, nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Từ 16 tháng 12, gió mùa tràn về, mưa sẽ gia tăng và nhiệt độ giảm dần.
Trời chuyển rét đậm rét hại trên diện rộng và sẽ kéo dài đến ngày 20 tháng 12.
Quý vị cần chú ý có các biện pháp để phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp.
Di chuyển vào các tỉnh Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết sẽ ổn định trong 24 đến 36 giờ tới.
Sau đó gió mùa tràn về.
Kết hợp với địa hình đón gió, mưa sẽ xảy ra trên diện rộng.
Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ theo đó giảm nhanh, rét đậm rét hại cũng xảy ra ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận do ảnh hưởng yếu hơn của không khí lạnh.
Nên phía bắc khu vực từ ngày 17 tháng 12 có mưa, mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giảm dần, phổ biến dưới ngưỡng 31 độ vào thời điểm trưa chiều.
Di chuyển sâu về phía Nam, khu vực Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới.
Do không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào nên thời tiết phổ biến không mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày vào khoảng 28 ba 31 độ.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng trời rét do kết hợp với địa hình.
Với các tỉnh miền Nam, trời cũng nắng mạnh vào trưa chiều với nhiệt độ cao nhất.
Ở mức 32 ba mươi năm độ.
Có nơi cao hơn. Cảm giác oi nóng xuất hiện.
Đến tối và đêm giảm về mức 24 hai mươi bảy độ, trời dịu mát.
Chỉ lưu ý là chiều cường ở mức cao trong những ngày tới.
Có khả năng gây ngập úng vùng trũng thấp, ven sông và khu đô thị.